Tính đến nay thì tỉnh Quảng Nam đã đầu tư hàng nghìn tỷ đồng để ổn định đời sống cho hàng chục nghìn gia đình đồng bào các dân tộc thiểu số ở các huyện miền núi.
Và tại huyện Đông Giang, nơi sinh sống chủ yếu của đồng bào dân tộc Cơ Tu, nguồn vốn của chương trình đã di rời, bố trí tái định cư, cấp đất sản xuất cho hàng nghìn hộ gia đình, giúp đồng bào vươn lên thoát nghèo bền vững.
Đây là ngôi nhà chung của ba gia đình gồm ông Bờ Ríu Đô và gia đình hai người con trai ở thôn Bờ Hơ Hồng, xã Sông Côn, huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam.
Do nhiều thế hệ sống chung trong ngôi nhà nhỏ lại không có đất sản xuất nên một thời gian dài đời sống sinh hoạt của đại gia đình gặp nhiều khó khăn.
Năm 2017, khi nghị quyết 12 ra đời, anh Bríu Đom, con trai ông Bríu Đô đã được hỗ trợ di rời đến nơi ở mới, phần nào giải quyết nhu cầu chỗ ở.
Và được cấp đất sản xuất.
Chín đứa là nếu mà ở đây thì thứ nhất là nhà ở nó không có, nó chật chội trong đó có mỗi cái ba làm ba gian. Thứ hai mà đất làm nói chung làm vườn rau này kia không có.
Mình về đây mình sống ở đây thuận tiện hơn. Nói chung về sản xuất hay là phát triển kinh tế gia đình đấy cũng đơn giản hơn so với ở bên kia.
Trong hai năm 2017 và
Năm 2018, huyện Đông Giang đã thực hiện sắp xếp ổn định chỗ ở cho gần 400 hộ dân, vượt kế hoạch tỉnh giao.
Trong đó có 41 hộ di rời tập trung, hơn 350 hộ được bố trí sen ghép.
Những hộ được bố trí chỗ ở mới đều là những hộ nằm trong khu vực nguy cơ lũ quét, sạt lở núi, hộ nghèo và đồng bào ở các thôn đặc biệt khó khăn.
Các hộ được hỗ trợ chi phí di rời, san lấp mặt bằng, được đầu tư xây dựng hạ tầng về điện, nước sạch, trường học.
Bà con còn được hỗ trợ vốn vay từ ngân hàng chính sách để sản xuất, đăng ký thoát nghèo. Nhờ có cái nghị quyết 12 mà chỗ Đảng ủy ban nhân thị trấn đã triển khai giúp được cho bà con đa số là hộ nghèo, có nơi ở.
Một trong những cái điều kiện để bà con tham gia đăng ký thoát nghèo bền vững. Trong 2 năm qua đã có gần 4.400 hộ đồng bào ở các huyện miền núi tỉnh Quảng Nam được di rời sắp xếp đến nơi ở mới.
Giúp bà con hạn chế.
Những rủi ro thiên tai, ổn định đời sống và sản xuất, góp phần tạo khởi sắc cho bộ mặt nông thôn các huyện vùng cao.
Soát và tập trung phối hợp với là rà soát thực tế những hộ dân thực sự bức xúc, thực sự khó khăn về nhà ở. 3 năm thực hiện sau khi có nghị quyết 12 ra đời là người dân rất là phấn khởi, rất là mừng. Xuống núi lập làng là câu chuyện không mới, nhưng sự quyết tâm vào cuộc một cách bài bản của cả hệ thống chính trị.
Sự tích cực hưởng ứng của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Cộng với những kết quả ban đầu đáng khích lệ, Quảng Nam đang bước những bước vững chắc thực hiện nghị quyết về phát triển kinh tế xã hội miền núi tỉnh Quảng Nam giai đoạn 2017-2020, định hướng đến năm 2030.